thứ hai tiền bảo hiểm của chế độ ốm sau khi quy định của pháp luật bảo hiểm xã hội đối với những người tham gia đóng bảo hiểm xã hội

Cơ sở y tế dưới 21 ngày theo xác nhận của cơ quan y tế. Căn cứ vào quyết định này thì công đoàn của từng tỉnh sẽ có hướng dẫn cụ thể về trình tự, thủ tục để người lao động nhận khoản tiền hỗ trợ này. Về nguyên tắc,

bốn mươi ngày nếu đã đóng bảo hiểm xã hội từ đủ mười năm đến dưới ba mươi năm
Người lao động làm việc trong điều kiện bình thường thì 30 ngày nếu đã đóng bảo hiểm xã hội dưới 15 năm, 40 ngày nếu đã đóng bảo hiểm xã hội từ đủ 15 đến dưới 30 năm, 60 ngày.
Đóng bảo hiểm xã hội từ đủ 30 năm, nếu làm công việc nặng nhọc, độc hại, nguy hiểm hoặc đặc biệt nặng nhọc, độc hại, nguy hiểm.
Ngày nếu đã đóng bảo hiểm xã hội dưới 15 năm.
Ngày nếu đã đóng đủ từ 15 đến dưới 30 năm.
Ngày nếu đã đóng đủ từ 30 năm trở lên.
Trong thời gian nghỉ, người lao động sẽ được hưởng 70% mức tiền lương đã đóng bảo hiểm xã hội của tháng liên kế trước khi nghỉ việc.
Theo quy định tại khoản 1, điều 28 Luật Bảo hiểm xã hội.
Thủ tục người lao động được hưởng khoản trợ cấp này thực hiện theo công văn 238 bit kcb.
Theo đó, f không cần chuẩn bị bản chính hoặc giấy bản sao ra viện.
Nếu điều trị nội trú hoặc giấy chứng nhận nghỉ việc để hưởng bảo hiểm xã hội nếu điều trị ngoại trú.
Sau đó chuyển cho người sử dụng lao động để làm thủ tục hưởng chế độ.
Thứ ba, tiền dưỡng sức sau khi điều trị covid.
Theo quy định tại điều 29 Luật Bảo hiểm xã hội.
Thì sau khi điều trị covid mười chín.
Trong vòng 30 ngày trở lại làm việc mà sức khỏe của người lao động vẫn chưa phục hồi.
Thì được nghỉ dưỡng sức, phục hồi sức khỏe 5 ngày.
Tuy nhiên, người lao động chỉ được hưởng khoản tiền này nếu f điều trị từ 30 ngày trở lên.
Trong năm, quy định tại khoản 1, điều 7, thông tư 59-2015-TT BLD TBXH.
Mức tiền được hưởng trong thời gian nghỉ dưỡng sức là 30 mức lương cơ sở.
Tức là 447.000 đồng một ngày, tổng là 2 235 triệu đồng.
Tiền lương do người sử dụng lao động trả.
Trong trường hợp người lao động vẫn còn ngày nghỉ phép năm.
Thì thời gian nghỉ việc để điều trị covid mười chín có thể trừ vào ngày nghỉ phép năm.
Do đó, trong những ngày này, người lao động vẫn được hưởng nguyên lương từ người sử dụng lao động.
Theo khoản 1 điều 113 Bộ luật Lao động 2019.
Người lao động làm việc đủ 12 tháng cho một người sử dụng lao động thì được nghỉ hàng năm.
Hưởng nguyên lương theo hợp đồng lao động như sau.
Hai ngày làm việc đối với người làm công việc trong điều kiện bình thường.
Bốn ngày làm việc đối với người lao động chưa thành niên.
Lao động là người khuyết tật, người làm nghề, công việc nặng nhọc, độc hại, nguy hiểm.
Ngày làm việc đối với người làm nghề, công việc đặc biệt nặng nhọc, độc hại, nguy hiểm.
Tóm lại, có 4 chế độ dành cho người mắc COVID-19 điều trị tại nhà.
Tối đa 3 triệu đồng từ công đoàn.
Tiền bảo hiểm của chế độ ốm đau.
Tiền dưỡng sức sau khi điều trị covid.
Tiền lương do người sử dụng lao động trả.
Khuyến cáo người dân không lo sợ cực đoan covid mười chín.
Trước tình trạng số f tăng cao, ngày hôm qua đã hơn 8.800 ca.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội đề nghị người dân không hoang mang, tuân thủ biện pháp phòng dịch.
Trong công điện ban hành tối ngày 24 tháng 2.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh ghi nhận số ca mắc trên địa bàn tăng nhanh.
Ảnh hưởng đến các hoạt động kinh tế xã hội, gây tâm lý hoang mang.
Có tình trạng một số mặt hàng phục vụ phòng chống dịch tăng giá đột biến.
Để kiểm soát dịch bệnh lây lan.
Thành phố đề nghị mỗi người dân tiếp tục thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Trang bị kiến thức khi mắc covid mười chín và điều trị tại nhà.
Nhận biết dấu hiệu chuyển bệnh nặng để liên hệ với cơ sở y tế kịp thời hỗ trợ.
Tránh tâm lý chủ quan hoặc quá hoang mang lo sợ cực đoan.
Các quận, huyện, thị xã tăng cường hiệu quả hoạt động của các trạm y tế và các trạm y tế lưu động.
Nhất là địa bàn có mật độ dân cư cao.
Cần đảm bảo nhân lực, cơ số thuốc, điều kiện vật chất, lực lượng y tế, kịp thời chuyển tuyến điều trị theo hướng dẫn phân luồng tiếp nhận, điều.
Người bệnh covid của ngành y tế, tổ hỗ trợ chăm sóc f tại nhà.
Tổ covid cộng đồng cần hoạt động tích cực, hiệu quả trong việc quản lý f tại nhà.
Trẻ em, phụ nữ có thai đang được điều trị tại nhà.
Cần phải được theo dõi sát và kịp thời.
Phát hiện các ca có dấu hiệu chuyển nặng để chuyển viện, chuyển tuyến kịp thời.
Thành phố tiếp tục ra soát, vận động, tổ chức tiêm vaccine tại nhà cho người chưa được tiêm.
Người cao tuổi, người mắc bệnh lý nền, phụ nữ có thai, người không đi lại được.
Người yếu thế, đẩy nhanh việc tổ chức tiêm vaccine mũi thứ ba cho người từ 18 tuổi trở lên.
Tiêm vét mũi thứ hai cho trẻ em từ mười hai đến dưới mười bảy tuổi.
Và sẵn sàng tiêm chủng cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi ngay sau khi được cung ứng vaccine.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội chủ trì, tổng hợp ý kiến các nhà trường đánh giá đảm bảo an toàn.
Trong trường học với học sinh khối lớp 1 đến 6 khi trở lại học trực tiếp trong thời gian qua.
Đồng thời, đề xuất giải pháp để nâng cao tỷ lệ học sinh từ lớp 7 đến lớp 12 học trực tiếp.
Sở Y tế Hà Nội được giao phối hợp với Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương sàng lọc.
Giải trình trình tự gen các ca COVID-19, đánh giá mức độ lây nhiễm với các biến chủng mới như Omicron.
Trên địa bàn thời gian qua, đề xuất các kịch bản, phương án khi số ca nhiễm liên tục tăng.
Ngày 24 tháng 2, ngành y tế ghi nhận số ca mắc mới trên địa bàn là 8.864, cao nhất từ trước đến nay.
Đây là con số người dân, các cơ sở chủ động khai báo, số thực tế có thể nhiều hơn.
Hiện Hà Nội đã khôi phục hầu hết các hoạt động.
Lễ hội chùa Hương lớn nhất cả nước đã đón khách từ 11 tháng.
Trừ trẻ mầm non, học sinh lớp 1 đến 6 ở 12 quận nội thành vẫn đang ở nhà học online.
Học sinh từ lớp 7 đến lớp 12 đã đi học.